Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa du lịch Bắc Hà năm 2018 với chủ đề Sắc màu cao nguyên trắng.
Tuần văn hóa du lịch Bắc Hà 2018 sẽ có nhiều điểm nhấn đặc sắc và hấp dẫn nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa.
Góp phần đẩy mạnh liên kết du lịch, thu hút đầu tư để xây dựng các sản phẩm du lịch đặc sắc, độc đáo.
Điểm nhấn của buổi khai mạc Tuần Văn hóa Du lịch Bắc Hà 2018 là màn biểu diễn văn hóa dân gian và chương trình lễ hội đường phố.
Mang đậm bản sắc truyền thống do chính những nghệ nhân dân tộc thiểu số trên địa bàn biểu diễn.
Cùng với đó còn nhiều hoạt động hấp dẫn khắc họa những nét văn hóa đặc sắc của vùng đất Bắc Hà và tỉnh Lào Cai như ngày hội mận, khám phá chợ phiên.
Tỉnh Lào Cai kỳ vọng tuần văn hóa du lịch Bắc Hà sẽ trở thành một sản phẩm du lịch mới gắn với thương hiệu du lịch.
Bắc Hà, góp phần thu hút du khách đến với Lào Cai, đưa du lịch dịch vụ trở thành ngành kinh tế đột phá của tỉnh.
Tuần lễ văn hóa du lịch Bắc Hà sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 9 tháng 6.